Viên ma túy tổng hợp là vật chứng của chuyên án ma túy lớn vừa được công an tỉnh Lai Châu triệt phá thành công.
Đối tượng Thảo A Giao, trú tại huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên đã bị bắt quả tang cùng với vật chứng.
Phát hiện nhóm đối tượng có biểu hiện mua bán trái phép chất ma túy, tổ công tác áp sát khống chế được đối tượng Giao.
Cùng một ba lô màu đen bên trong có 60 viên ma túy tổng hợp.
Bước đầu tại cơ quan điều tra, Giao khai nhận cùng nhóm đối tượng góp tiền đến khu vực biên giới Việt Lào.
Mua ma túy mang sang Lai Châu bán kiếm lời. Trong lúc giao dịch thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Hiện Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đang tiếp tục đấu tranh mở rộng và giải quyết vụ án theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An vừa thu giữ gần một tạ pháo nổ sau khi bắt giữ ba đối tượng.
Liên quan trong đường dây mua bán pháo nổ trái phép trên địa bàn.
Ba đối tượng bị bắt gồm Đặng Văn Nguyên, Trịnh Công Lực và Trần Đình Lợi.
Khám xét nơi ở của cả ba đối tượng, cơ quan công an thu giữ 95 kg pháo nổ, loại pháo cối 36 quả.
Ba điện thoại di động cùng một số tăng vật liên quan.
Đây là đường dây buôn bán trái phép pháo nổ có sự tham gia của các đối tượng lái xe tải đường dài.
Và thanh niên không có nghề nghiệp ổn định, gây mất an ninh trật tự và bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận hành vi phạm tội.
Công an thành phố Thủ Dầu Một tỉnh Bình Dương đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Giữa hai xe máy khiến hai người tử vong tại chỗ.
Theo thông tin ban đầu, vào đêm 4 tháng 11, người dân tại giao lộ N2 và đường D8, phường Hòa Phú, thành phố Thủ Dầu Một.
Nghe thấy tiếng động mạnh, phát hiện bốn người nằm bất động trên đường, trong đó hai người đã tử vong.
Hai người còn lại bị thương được đưa.
Đi cấp cứu tại bệnh viện. Tại hiện trường, hai chiếc xe máy vỡ nát, đồ đạc của các nạn nhân văng tứ tung.
Một số người dân chứng kiến cho biết bốn người này đi trên hai xe máy, một xe lưu thông trên đường N2.
Một xe lưu thông trên đường D8, khi đến giao lộ nói trên thì bất ngờ đâm vào nhau.
Thời gian vừa qua, trên địa bàn tỉnh Bắc Giang liên tiếp xảy ra các vụ thảm án gây rúng động và bàng hoàng.
Trong dư luận quần chúng nhân dân mà nguyên nhân chính xuất phát từ mâu thuẫn gia đình.
Những vụ án đau lòng xảy ra không chỉ cảnh báo về sự lệch lạc trong nhận thức, lối sống của một số đối tượng.
Mà còn là bài học đáng suy ngẫm về mối quan hệ và văn hóa ứng xử trong mỗi gia đình.
Sau 53 giờ tiến hành điều tra truy bắt, ban chuyên án công an tỉnh Bắc Giang đã bắt giữ được đối tượng.
Trần Văn Hiếu sinh năm 1976, tạm trú tại thôn Tuấn Mỹ, xã Tân Thanh, huyện Lạng Giang.
Là đối tượng gây ra vụ thảm án giết ba người.
Là bố, mẹ và em gái, xảy ra vào ngày 22 tháng 10 tại xã Tân Thanh, huyện Lạng Giang.
Khi đối tượng đang lẩn trốn tại địa phận bản Bùn Ba, xã Bảo Hà, huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai.
Tại cơ quan công an, lời khai nhận của Hiếu về lý do ra tay sát hại chính những người thân nhất trong gia đình.
Đã khiến dư luận càng thêm bất bình. Thù ở cái chỗ là bắt em nhận cái chỗ nhận không phải là.
Trước đó vào đầu tháng 10 năm 2021, thông tin về việc tại xóm trước thôn Thống Nhất, xã Bắc Lý, huyện Hiệp Hòa.
Xảy ra vụ án giết người gây hoang mang cả một vùng quê yên bình.
Đối tượng là Nguyễn Quốc Yên đã cướp đoạt mạng sống của chính vợ mình bằng những nhát búa chí mạng.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận chỉ vì mâu thuẫn cá nhân.
Trong đời sống sinh hoạt hàng ngày, không tìm được tiếng nói chung trong thời gian dài.
Đối tượng đã sinh lòng ghét bỏ.
Đến 8 giờ tối ngày 17 tháng 10, hai vợ chồng đối tượng xảy ra mâu thuẫn, cãi vã.
Dẫn tới việc đối tượng dùng búa và dao sát hại vợ rồi bỏ trốn. Là đánh nhau thôi, là tôi vạ bà thôi, vừa vạ ra thì bắt đầu tôi vạ mấy cái bà ngã xuống rồi bây giờ bà kêu lên. Tôi hôm nay tôi điên ngô lắm rồi, bởi vì bây giờ tôi điên rồi. Nay mà kêu này là đúng tôi vô tôi đánh thật. Càng kêu mà ông càng đánh. Càng kêu tôi càng đánh. Những cái việc nó đã xảy ra như thế này, hậu sự nó xảy ra này, tôi rất là. Theo thống
tại cơ quan công an đối tượng khai nhận chỉ vì mâu thuẫn cãi vã dẫn tới việc đối tượng dùng búa và dao sát hại vợ rồi bỏ trốn

Tội ác do mâu thuẫn gia đình rất khó xác định trước vì nhiều mâu thuẫn vốn âm ỉ tồn tại lâu dài, dần làm hủy hoại các mối quan hệ.
Hậu quả của những vụ án này thường rất lớn, không chỉ tước đoạt đi mạng sống của người thân.
Mà hệ lụy sau đó còn là nỗi đau, nỗi mất mát không thể bù đắp, khiến cho con mất cha, vợ mất chồng, kẻ vướng vào lao lý.
Thứ nhất là phải giải quyết những cái mâu thuẫn ngay từ ban đầu, mâu thuẫn nhỏ, không để.

Thứ hai nữa là những cái mâu thuẫn này phải được chia sẻ trong các thành viên trong gia đình.
Để đưa ra những cái lời khuyên, khuyên răn để giải quyết mâu thuẫn ngay từ trong gia đình.
Thứ ba các cấp chính quyền địa phương, các tổ chức chính trị xã hội.
Nơi mà xảy ra những mâu thuẫn xảy ra trên địa bàn thì phải vào cuộc.
Tình trạng các vụ thảm án xuất phát từ nguyên nhân mâu thuẫn gia đình.
Không phải là chuyện có thể giải quyết nhanh chóng.
Nhưng hy vọng rằng qua mỗi vụ án sẽ là bài học cảnh tỉnh cho mỗi người.
Về việc thay đổi cách nhận thức, lối sống.
Và quan trọng hơn là bài học về sự quan tâm, sẻ chia.
Để không còn những vụ án đau lòng xuất phát từ mâu thuẫn gia đình.
Hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình đã tống đạt quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Và khám xét nơi ở của Phạm Duy Khánh, trú tại thị trấn Hoàn Lão, huyện Bố Trạch. Về.
Hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Kết quả điều tra ban đầu xác định Phạm Duy Khánh nguyên là cán bộ kho quỹ.
Của phòng giao dịch của một ngân hàng tại địa bàn huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Có mối quan hệ quen biết với nhiều người ở huyện Bố Trạch.
Từ tháng 3 đến tháng 10 năm 2020, Khánh đã đề nghị nhiều người trên địa bàn.
Giao tiền cho Khánh để làm dịch vụ đáo hạn ngân hàng lấy lãi.
Các khoản vay đáo hạn có thời gian ngắn khoảng từ 2 đến 7 ngày.
Nhưng lãi suất cao, theo thỏa thuận từng gói vay từ 1 đồng đến 2 đồng.
Một triệu đồng một ngày.
Khi đã lấy được tiền, Khánh không thực hiện dịch vụ đáo hạn mà sử dụng.
Vào mục đích khác để chiếm đoạt.
Được biết trước đó đã có 13 người dân ở địa bàn huyện Bố Trạch.
Tố cáo Phạm Duy Khánh về hành vi vay tiền để làm dịch vụ đáo hạn ngân hàng.
Chiếm đoạt số tiền hơn 19 tỷ đồng.
Hiện vụ việc vẫn đang được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Bình.
Tiếp tục điều tra mở rộng.
Đối tượng Nguyễn Như Tuấn, Nguyễn Như Thanh, Đinh Văn Thăng, Đinh Văn An.
Và Nguyễn Công Chiến cùng chú tại xã Nhật Tân, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Vừa bị công an huyện Kim Bảng tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi đánh bạc.
Tối ngày 30 tháng 10, trong quá trình tuần tra kiểm soát bảo đảm an ninh trật tự.
Trên địa bàn, lực lượng công an bắt quả tang 5 đối tượng đang sát phạt nhau.
Dưới hình thức chơi ba cây ăn tiền tại nhà ở của Đinh Văn Hải.
Trú tại thôn 6 xã Nhật Tân.
Tại hiện trường thu giữ hơn 12 triệu đồng, một bộ tú lơ khơ và nhiều vật chứng.
Có liên quan đến việc đánh bạc. Hiện cơ quan công an đang tiếp tục củng cố hồ sơ.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Đoàn kiểm tra liên ngành của thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa tiến hành.
Kiểm tra đột xuất quán karaoke Sen Hồ ở đường Lý Thái Tổ, phường Tân Lợi.
Và phát hiện quán đang hoạt động chui, vi phạm quy định phòng chống dịch.
Thời điểm kiểm tra quán karaoke Sen Hồ, đoàn công tác phát hiện một nhóm.
Nam nữ thanh niên gồm 8 người đang tụ tập ăn nhậu, hát karaoke tại phòng số 3.
Và tất cả đều không đeo khẩu trang. Ngay sau đó, đoàn kiểm tra đã lập biên bản.
Sự việc tạm giữ một giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh, một giấy phép kinh doanh.
Karaoke và test nhanh cho toàn bộ số người trên. Những người có mặt tại đây.
Đến từ nhiều địa phương khác nhau và đặc biệt là có nhiều cô gái tuổi đời.
Còn rất trẻ, mới chỉ 15, 16 tuổi.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang cho biết.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam.
Trần Minh Chiến, trú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang về tội cố ý gây thương tích.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, trước đó Trần Minh Chiến và cha ruột của mình.
Là ông Trần Minh Cảnh có mâu thuẫn với nhau trong cuộc sống gia đình.
Trong cuộc nhậu với hàng xóm, ông Cảnh đã nhờ Quách Văn Nhí và Nguyễn Quốc Vinh.
Sang khuyên bảo và dạy dỗ con mình. Ngày 20 tháng 10, sau khi nhậu xong.
Ông Cảnh cùng Nhí và Vinh.
Về đến nhà của mình thì thấy Chiến cũng vừa về đến nhà.
Thế vậy Nhí đi đến đứng đối diện với Chiến mắng và rồi dùng tay tát vào mặt Chiến.
Bị đánh vô cớ, Chiến đi thẳng vào trong nhà lấy một con dao bấm đâm vào vùng bụng của Nhí.
Nhiều nhát gây thương tích nặng.
Nhí được mọi người đưa đi cấp cứu tại bệnh viện với tỷ lệ thương tích là 26.
Cục Viễn thông thuộc Bộ Thông tin và Truyền thông cho biết là người dùng cần cảnh giác.
Khi nhận cuộc gọi từ đầu số quốc tế. Theo Cục Viễn thông cho biết, những cuộc gọi từ đầu số nước ngoài.
Thường là nháy máy để người dùng gọi lại, phát sinh cước viễn thông ngoài ý muốn hoặc là có mục đích lừa đảo.
Để bảo vệ quyền lợi và tránh thiệt hại không đáng có, Cục Viễn thông khuyến cáo người sử dụng.
Cần lưu ý một số điểm sau. Các cuộc gọi, tin nhắn từ quốc tế về sẽ hiển thị dấu cộng.
Hoặc 00 ở đầu và hai số tiếp theo không phải là 84 mã nước Việt Nam.
Đối với các cuộc gọi giả danh công an, viện kiểm sát, ngân hàng hoặc thông báo có quà từ bưu điện.
Người dùng tuyệt đối không thực hiện bất cứ yêu cầu nào. Người dùng cũng không chuyển tiền hoặc cung cấp.
Thông tin cá nhân cho người lạ qua điện thoại. Trong trường hợp này, người dùng cần tắt máy ngay.
Và trình báo ngay cho cơ quan công an để xử lý hoặc thông báo đến số điện thoại trực ban hình sự 069.
Của Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an để được hướng dẫn kịp thời. Đối với các cuộc gọi nháy máy từ số quốc tế.
Cục Viễn thông khuyến cáo người dùng không nên gọi lại, chỉ nên gọi lại khi biết chắc chắn đó là số điện thoại của người thân ở nước ngoài.
Cảnh giác ở mức tối đa đối với những cuộc gọi đến từ số điện thoại lạ.
Một tụ điểm cà phê bóng đá tổ chức cá độ qua mạng internet vừa bị đội cảnh sát hình sự công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng bắt quả tang.
Sau nhiều ngày theo dõi ở khu vực quán cà phê A Thịnh có địa chỉ tại 114 Đồng Kè, các trinh sát phát hiện nơi đây thường xuyên tụ tập số lượng lớn thanh niên đến xem bóng đá và có biểu hiện tổ chức cá độ bóng đá qua mạng internet.
Đến tối ngày 31 tháng 10, lực lượng công an đã đồng loạt ập vào và phát hiện Đặng Hữu Thịnh, Trần Ngọc Chiến và Nguyễn Đức Thạnh đang tổ chức ghi cá độ bóng đá cho 14 con bạc tại quán, thu giữ nhiều tịnh đề.
Hai dàn máy vi tính kết nối với các trang mạng cá độ ở nước ngoài, gần 70 triệu đồng tiền mặt, hơn 3 đô la Mỹ.
Quán cà phê này do Đặng Hữu Thịnh làm chủ, Chiến và Thạch tham gia cùng ghi cá độ trong suốt một thời gian dài. Hiện vụ việc đang được công an quận Liên Chiểu tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, với hành vi đó chính là mạo danh mình là nhân viên ngân hàng, một đối tượng đã mời chào những người có nhu cầu vay vốn.
Với những gói vay không lãi suất và thủ tục đơn giản và chỉ mất chi phí bôi trơn.
Và với lời mời chào và tư vấn dễ dàng như vậy, hàng chục người dân đã sập bẫy lừa đảo này của đối tượng.
Và đây là thông tin trong chuyên án do Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an vừa xác lập đấu tranh thành công và làm rõ thủ đoạn lừa đảo của đối tượng.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Đầu năm 2021, Cục Cảnh sát Hình sự tiếp nhận đơn tố giác của một số người dân về việc bị đối tượng giả danh cán bộ ngân hàng lừa đảo với thủ đoạn.
Đưa ra gói vay ưu đãi không lãi suất, không cần phải đến ngân hàng làm thủ tục, chỉ phải trả phí bôi trơn là 5% tổng giá trị gói vay.
Và sau khi người dân chuyển tiền 5% thì đối tượng cắt liên lạc, chiếm đoạt số tiền này.
Ngay khi nhận được tố giác của các bị hại, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thu thập tài liệu chứng cứ làm rõ hành vi lừa đảo của Lê Tú Quang.
Sinh năm 1992, trú tại huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Người phụ nữ này là một trong số nhiều nạn nhân sập bẫy của Lê Tú Quang. Đầu năm 21 thì tôi có nhu cầu vay vốn ngân hàng để kinh doanh. Tôi được một người bạn giới thiệu là có người tên là Nguyễn Đình Hoan, là cán bộ ngân hàng.
Có thể làm được các gói vay vốn từ 200 triệu đến hàng tỷ đồng và cho tôi số điện thoại của Hoan. Lúc mà tôi gọi điện đến số của Hoan thì Hoan nói là cán bộ ngân hàng và giới thiệu các gói vay cho tôi. Tôi đồng ý vay thì Hoan gửi cho tôi số tài khoản ngân hàng, yêu cầu tôi chuyển tiền phí vay là 5% của khoản vay.
Sau khi tôi chuyển tiền thì Hoan lấy nhiều lý do là chưa làm được và sau đó thì tắt điện thoại. Chị cho biết là.

Thế chấp. Theo cơ quan công an, số nạn nhân của đối tượng.
Đối tượng Lê Tú Quang đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của 10 bị hại lên đến là trên 200 triệu đồng.
Và hiện nay chúng tôi đang tập trung điều tra để mở rộng và xác định số lượng người bị hại sẽ lớn hơn.
Và sẽ phối hợp với các đơn vị chức năng liên quan để làm rõ tính chất, mức độ và những người liên quan để xử lý nghiêm theo quy định pháp luật.
Cũng qua một số cái vụ việc này thì chúng tôi cũng nhận thấy là một số người dân cũng rất nhẹ dạ cả tin.
Chỉ thông qua những hình ảnh đối tượng đưa ra là làm cán bộ ở ngân hàng và những hám lợi.
Nghĩ là cái việc vay vốn không phải thế chấp, không phải đến lãi suất và không phải đến các ngân hàng để vay vốn.
Nhưng mà có thể vay vốn được nên họ cũng rất là dễ dàng tin tưởng đối tượng để chuyển cái lượng tiền theo yêu cầu của chúng như là phí bôi trơn để chiếm đoạt.
Vụ việc này tiếp tục cho thấy một bộ phận người dân còn nhẹ dạ cả tin.
Do đó đã dễ dàng bị sập bẫy lừa đảo của các đối tượng.
Đây cũng là bài học cảnh giác đối với những người đang có nhu cầu vay vốn ngân hàng.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an cũng thông báo.
Ai là bị hại của Lê Tú Quang hay có tên khác là Nguyễn Đình Hoan?
Hãy liên hệ với điều tra viên Cấn Văn Hùng.
Điện thoại 0968 809 288, Cục Cảnh sát Hình sự, 497 Nguyễn Trãi, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Phòng Cảnh sát hình sự phối hợp với Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Vừa triệt phá thành công hai đường dây tổ chức đánh bạc trực tuyến qua mạng internet do các đối tượng người Trung Quốc tổ chức và cầm đầu.
Trước đó, giữa năm 2021, qua công tác nắm địa bàn, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Phát hiện một số đối tượng trú tại thành phố Vũng Tàu có biểu hiện hoạt động đánh bạc qua mạng internet.
Sau đó đã phối hợp với cảnh sát hình sự xác minh điều tra.
Vừa kết hợp công tác trinh sát trên không gian mạng, đồng thời là chúng tôi kết hợp trinh sát trực tiếp và sử dụng nhiều cái biện pháp.
Kỹ thuật khác để xác định chính xác cái là nhóm đối tượng này có những cái biểu hiện bất thường đó.
Chúng tôi mới tiến hành để xác lập án, để khẳng định rằng là những vấn đề này nó phải là có dấu hiệu về hành vi vi phạm pháp luật.
Từ cái cơ sở đấy, chúng tôi mới tiến hành.
Đưa ra những cái phương án hết sức chi tiết, hết sức tỉ mỉ.
Bởi vì cái loại đối tượng này nó rất là xảo quyệt và rất rành về công nghệ thông tin.
Có am hiểu rất là về cái mặt pháp luật.
Có những cái thủ đoạn chống đối lại lực lượng công an.
Sau quá trình điều tra, lực lượng phá án đã khám xét khẩn cấp một căn nhà trên đường Võ Thị.
Phường 2, thành phố Vũng Tàu.
Tại đây, lực lượng công an bắt quả tang các đối tượng Wu Tinh Tinh, Wu Kan Sen, Wu Ji Quang đều quốc tịch Trung Quốc.
Nguyễn Tấn Hy, Lê Thị Cẩm Tú, Đỗ Thị Kim Loan cùng chú tại thành phố Vũng Tàu và Trương Thị Thắm, chú tại huyện Long Điền.
Khám xét căn nhà này và trên xe ô tô.
Do đối tượng Sun Jingo, chồng của Yu Tinh Tinh đang sử dụng. Cơ quan công an thu giữ 110 điện thoại thông minh.
Máy vi tính các loại, gần 160 thẻ sim điện thoại.

Đường Lê Hồng Phong, phường 8. Tại đây, cơ quan công an bắt quả tang Phạm Đức Tiến, quê Điện Biên, Tống Đại Thành.
Phú Thọ cùng Trần Hoàng Huy, trú tại thành phố Vũng Tàu, đang thực hiện hành vi tổ chức đánh bạc trực tuyến trên mạng Internet. Tại đây, công an thu giữ 7 điện thoại thông minh, 3 máy vi tính được các đối tượng dùng để tổ chức đánh bạc. Cùng thời điểm, cơ quan công an đã bắt giữ các đối tượng Lưu Hoàng Minh, trú tại.
Tp hcm và Bùi Thị Minh Nga, trú tại thành phố Vũng Tàu, đang điều hành các website đánh bạc.
Khám xét căn hộ này, cơ quan công an thu giữ 84 điện thoại thông minh, 24 máy vi tính các loại.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định đây là hai đường dây đánh bạc trực tuyến trên mạng internet.
Mang tính chuyên nghiệp do các đối tượng người Trung Quốc tổ chức cầm đầu, thu hút hàng trăm con bạc tham gia.
Số tiền đánh bạc lên tới nhiều tỷ đồng.
Để đối phó với cơ quan công an, các đối tượng tổ chức đã thực hiện nhiều thủ đoạn hết sức tinh vi.
Các đối tượng này thì thường Trung Quốc thường thường là lên mạng vào các hội nhóm người Hoa.
Để tìm kiếm những người Hoa sống tại Việt Nam hoặc người Việt Nam gốc Hoa.
Để mà tuyển mộ về làm quản lý, đồng thời tiếp tục lên mà các trang mạng xã hội để tuyển nhân viên.
Hoặc là thông qua các người quen để tuyển nhân viên vào làm việc để cùng nhau tổ chức cái trang mạng này.
Cái trang mạng này thì chủ yếu là liên kết ở nước ngoài.
Về phương thức thủ đoạn thì các nhân viên sau khi mà được tuyển mộ dưới quản lý.
Thì sẽ tập trung là dùng những nick Zalo để mà rủ rê lôi kéo con bạc.
Khi các con bạc đồng ý chơi game thì các nhân viên này sẽ hướng dẫn các con bạc đăng ký tài khoản.
Và điểm mấu chốt trong việc đăng ký tài khoản này là nếu muốn đánh bạc.
Thì phải là cái tài khoản liên kết với ngân hàng và tài khoản chính chủ.
Và liên kết đúng với cái tên để sau khi mà thắng bạc thì rút tiền ra được.
Còn về cái tài khoản mà để các con bạc nạp tiền thì là do các đối tượng người Trung Quốc cung cấp.
Cơ quan điều tra đang xác minh để truy tìm những chủ tài khoản này.
Có vai trò gì trong đường dây đánh bạc này.
Hiện cơ quan điều tra đã khởi tố gần 20 đối tượng về các hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Đồng thời tiếp tục mở rộng điều tra, làm rõ hành vi của các đối tượng liên quan.
Trong thời gian qua, tại thành phố Đà Nẵng đã xuất hiện nhiều ca mắc trong cộng đồng.
Liên quan đến những trường hợp trở về từ vùng dịch tự cách ly tại nhà.
Nhưng lại không tuân thủ theo các quy định phòng chống dịch.
Thành phố sẽ xử lý nghiêm những trường hợp này.
Đồng thời siết chặt hơn nữa công tác quản lý người trở về từ vùng dịch.
Sau một thời gian dài không có ca mắc Covid-19 trong cộng đồng.
Thì thời gian gần đây, thành phố Đà Nẵng liên tục ghi nhận những ca mắc mới.
Trong đó có nhiều ca là F1 của những trường hợp trở về từ vùng dịch.
Dù đang phải thực hiện cách ly tại nhà, nhưng các trường hợp này vẫn cố tình.
Đến nơi công cộng, tiếp xúc với nhiều người.
Trong cuộc họp ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 thành phố Đà Nẵng mới đây.
Ông Lê Trung Kinh, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng khẳng định.
Sẽ xử lý ở mức cao nhất đối với các trường hợp vi phạm.
Bao gồm xử lý hành chính lẫn khởi tố hình sự nếu gây hậu quả nghiêm trọng.
Và yêu cầu các địa phương phải có biện pháp giám sát chặt chẽ người cách ly tại nhà.
Đề nghị các phường chỉ đạo các tổ dân phố, các tổ Covid giám sát, thường xuyên giám sát.
Mặt trận thành phố tiếp tục có cái kêu gọi các tầng lớp nhân dân.
Chung tay tuyên truyền đối với những người về từ vùng dịch này thực hiện nghiêm túc cái việc này.
Và cũng đề nghị nhân dân khu vực phát giác đối với những người.
Chỉ những người mà không thực hiện cái việc này đi ra ngoài.
Để quản lý chặt chẽ người về từ vùng dịch.
Đang tự cách ly tại nhà, lực lượng cảnh sát khu vực cũng thường xuyên giám sát.
Kiểm tra đột xuất và phát huy vai trò của camera an ninh.
Nhằm theo dõi, phát hiện và xử lý kịp thời những trường hợp vi phạm.
Công an phường Hòa Đông đã, nhất là cảnh sát khu vực.
Đã xuống vận động những cái nhà mà có cách ly về.
Thứ nhất là vận động để họ tự giác chấp hành.
Nhưng bên cạnh song song đó thì có sự phối hợp của những camera.
Của những ngay bên cạnh và những hồ bên cạnh.
Nếu mà người cách ly về mà tự ý ra ngoài.
Thì ngay lập tức là báo lên lực lượng nòng cốt và cảnh sát khu vực.
Để xuống phối hợp là đưa những người này thực hiện đúng công tác cách ly.
Và khi đó sẽ đưa vào đi cách ly tập trung chứ không phải cách ly tại nhà nữa.
Bên cạnh sự vào cuộc của chính quyền địa phương và các lực lượng chức năng.
Thành phố Đà Nẵng cũng kêu gọi người dân cùng chung tay phát huy vai trò giám sát.
Và tố giác nếu phát hiện các trường hợp vi phạm quy định phòng chống dịch của thành phố.
Mình tuyên truyền những người dân xung quanh là hộ đó là có cái người về từ vùng dịch.
Và phân công theo cái nhóm tổ của hộ dân, 2-3 hộ là sẽ theo dõi một cái hộ như thế.
Phát huy tác dụng của camera an ninh nữa là mình vừa thăm hỏi.
Nhưng mà còn camera an ninh theo dõi cái con người của người ta, người lạ đến.
Họ có đi ra đi vô hay không.
Tổ cũng thường xuyên nhắc bà con, chúng ta là nên phòng chống tất cả những vấn đề Covid.
Coi như những người nào mà thấy nghi vấn, một là phải báo cáo với tổ trưởng ngay.
Và trong tổ trưởng là có trách nhiệm là phải tới giám sát đó.

Rồi bên chi bộ để có cái hướng giải quyết.
Trong những ngày qua, tình hình dịch Covid-19 tại thành phố Đà Nẵng.
Tiếp tục có những diễn biến phức tạp.
Bên cạnh giám sát chặt chẽ người về từ vùng dịch.
Ủy ban nhân dân thành phố cũng đề nghị các đơn vị, địa phương.
Tăng cường công tác quản lý người ra vào thành phố.
Thường xuyên kiểm tra việc thực hiện quét mã QR.
Tại các cơ sở kinh doanh dịch vụ và sẽ xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm.